Thứ trưởng Y tế đánh giá cấp độ dịch sẽ không chú trọng số ca nhiễm.
Phổi trắng xóa, xơ hóa gây khó thở hậu Covid-19.
Đã có 9 trên 26 cầu thủ đội tuyển nữ Việt Nam dương tính Covid-19.
Ca Covid-19 toàn cầu tăng kỷ lục vì Omicron, lần đầu vượt 3 triệu ca một ngày.
Vaccine tăng cường dạng hít của Trung Quốc tạo kháng thể gấp 11 lần.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình, sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến việc đánh giá cấp độ dịch, mới đây Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Bộ tiêu chí mới đánh giá cấp độ dịch sẽ có sự thay đổi, chủ yếu dựa trên số ca nhập viện và số ca tử vong.
Vào chiều ngày 13 tháng 1, Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết bộ tiêu chí mới vẫn dựa trên nền tảng của bộ tiêu chí cũ.
Ban hành từ đầu tháng 10 năm hai nghìn.
Tuy nhiên, hiện nay tình hình dịch bệnh đã có sự thay đổi so với trước.
Cụ thể, tỷ lệ bao phủ vaccine mũi 1 cho người từ 18 tuổi trên cả nước đã đạt 100%, mũi 2 đạt 93%, tiêm liều nhắc lại đạt 11,5%.
Ngoài ra, Việt Nam đã tiêm 14 triệu liều vaccine cho trẻ từ dưới 12 đến 17 tuổi.
Mũi 1 8 triệu liều, mũi 2 6 triệu liều.
Tình hình bệnh nhân nặng và tử vong trên cả nước nhìn chung đã giảm.
Tuy nhiên, ông Sơn vẫn lưu ý cần cảnh giác.
Bởi thời gian gần đây, số ca nhiễm tại Hà Nội và một số nơi khác có xu hướng tăng.
Dựa trên tình hình hiện nay, bộ tiêu chí mới sẽ chú trọng vấn đề ca bệnh phải nhập viện và số ca tử vong.
Tiêu chí mới sẽ không còn đánh giá quá quan trọng về tỷ lệ ca nhiễm cộng đồng.
Bởi hiện nay, việc điều trị ca nhiễm triệu chứng nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Đã được áp dụng rộng rãi ở nhiều địa phương.
Thứ trưởng Sơn nói, cho biết Bộ Y tế đang xây dựng dự thảo.
Và sẽ sớm ban hành bộ tiêu chí mới đánh giá cấp độ dịch.
Nêu quan điểm về vấn đề trên, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội.
Bày tỏ sự đồng tình về việc cần thiết phải sửa tiêu chí đánh giá cấp độ dịch bệnh.
Thầy thuốc nhân dân Trần Sĩ Tuấn cũng đề nghị bỏ tiêu chí số ca nhiễm cộng đồng mỗi tuần.
Tương lai Việt Nam khó tránh khỏi nguy cơ biến thể Omicron lây lan.
Với tốc độ lây lan nhanh gấp nhiều lần biến thể Delta.
Nếu vẫn giữ tiêu chí này, rất nhiều địa phương sẽ chuyển thành vùng cam, vùng đỏ.
Gây cản trở sản xuất kinh doanh, ông Tuấn nói.
Việc thống kê số ca nhiễm mỗi ngày hiện nay chỉ nên nhằm mục đích dự báo diễn biến dịch.
Thay vì làm căn cứ phân loại cấp độ, tiêu chí về tỷ lệ tiêm vaccine cũng cần bỏ.
Bởi cả nước đã phủ gần xong mũi 2 cho dân số trưởng thành.
Ông Tuấn cho rằng.
Bộ tiêu chí mới chỉ cần hai yếu tố quan trọng là tỷ lệ ca bệnh nặng và tử vong, năng lực y tế các địa phương.
Từ đầu tháng 10 năm 2021, sau khi chính phủ ban hành quy định về thích ứng an toàn COVID-19.
Và Bộ Y tế có hướng dẫn chuyên môn.
Các địa phương đã đánh giá cấp độ nguy cơ dịch bệnh dựa trên ba tiêu chí.
Số ca nhiễm cộng đồng mỗi tuần, độ bao phủ vaccine và năng lực y tế.
Vào ngày 9 tháng 1, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ đạo Bộ Y tế khẩn trương rà soát, sửa đổi hướng dẫn.
Đánh giá cấp độ nguy cơ covid mười chín, đảm bảo phù hợp với tình hình mới.
Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến hết sức phức tạp của dịch Covid-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An yêu cầu các ngành chức năng giám sát, không để người dân tập trung đông người.
Dừng các lễ hội dịp Tết để phòng chống Covid-19.
Vào ngày 13 tháng 1, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An ban hành văn bản chỉ đạo các ngành, địa phương.
Không tổ chức hoạt động tập trung đông người không cần thiết, dừng các lễ hội dịp Tết Nhâm Dần 2022.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu lãnh đạo các sở ngành, huyện, thị xã, thành phố.
Chủ động tăng cường thông tin, tuyên truyền để nâng cao ý thức, tự giác chấp hành pháp luật của người dân.
Không được chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời các ngành chức năng địa phương tăng cường giám sát dịch bệnh tại các địa bàn, khu vực có nguy cơ cao.
Bố trí lực lượng phòng chống dịch, đảm bảo xử lý kịp thời các tình huống xảy ra.
Lực lượng chức năng địa phương cần đảm bảo phục vụ người dân đón Tết an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Trước đó, vào ngày 12 tháng 1, Sở Y tế tỉnh Long An cho biết, trên địa bàn tỉnh Long An vừa phát hiện.
Ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên, người này là một chuyên gia người Trung Quốc đang làm việc.
Tại một doanh nghiệp trên địa bàn huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Cũng như Long An và nhiều tỉnh thành khác, mới đây Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An cũng vừa có văn bản.
Về việc tăng cường các biện pháp bảo đảm đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Trong đó, nêu rõ việc tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội và bắn pháo hoa trong dịp Tết.
Theo đó, Ủy ban nhân dân Nghệ An yêu cầu tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội bắn pháo hoa nổ.
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội để người dân đón Tết tươi vui và an toàn.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc nghị quyết số 128 nqcp của Chính phủ, tăng cường các biện pháp phòng.
Chống dịch covid mười chín, chuẩn bị cơ sở vật chất, phương tiện, vật tư y tế, sẵn sàng ứng phó kịp thời.
Với các tình huống xảy ra, thường xuyên đánh giá cập nhật thông tin, cấp độ dịch trên cổng thông tin.
Covid 19 tỉnh và Bộ Y tế.
Quán triệt thực hiện nghiêm việc không tổ chức đi thăm, chúc Tết, tặng quà đối với lãnh đạo các cấp.
Dưới mọi hình thức, không sử dụng ngân sách nhà nước, phương tiện, tài sản công vào các hoạt động.
Trái quy định, không tham gia các hoạt động mê tín dị đoan, dành thời gian đi thăm hỏi các gia đình.
Chính sách, các hộ nghèo, các gia đình bị ảnh hưởng do dịch bệnh thiên tai.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An Nguyễn Đức Trung yêu cầu Sở Y tế chủ trì phối hợp với các sở.
Ngành địa phương tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín, chủ động các phương án đáp ứng với.
Các cấp độ dịch covid 19 nhằm phát hiện sớm, khoanh vùng và cách ly điều trị phù hợp ngay khi phát hiện.
Ca bệnh, triển khai tiêm phòng vaccine covid 19 đúng tiến độ, chuẩn bị sẵn sàng các trạm y tế lưu.
Động tại các khu vực có nguy cơ cao và nguy cơ rất cao. Cùng ngày, Ủy ban nhân dân thành phố Vinh cũng đã.
Ban hành kế hoạch số 283 KHUBND về tổ chức chỉnh trang, trang trí, tuyên truyền các hoạt động.
Chào đón năm mới, mừng Đảng, mừng Xuân Nhâm Dần 2022. Vào tối 12 tháng 1, thông tin từ Trung tâm.
Kiểm soát bệnh tật tỉnh Nghệ An trong 12 giờ qua, từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 12 tháng 1.
Năm 2022, tỉnh ghi nhận 117 ca dương tính mới với Covid-19 tại 19 địa phương, Đô Lương có 14 ca.
Quỳnh Lưu 13 ca, Nam Đàn 11 ca, Quế Phong 10 ca, Quỳ Hợp 8 ca, Nghi Lộc 8 ca, Nghĩa Đàn 7 ca.
Diễn Châu 6 ca, Thành phố Vinh 6 ca, Tân Kỳ 6 ca, Thanh Chương 5 ca, Hoàng Mai 5 ca, Kỳ Sơn 5 ca.
Yên Thành 3 ca, Con Cuông 3 ca, Tương Dương 2 ca, Anh Sơn 2 ca, Thái Hòa 2 ca và Hưng Nguyên 1 ca.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác về di chứng hậu Covid-19. Theo đó.
Bác sĩ chuyên khoa cho biết, khoảng 30 đến 40% bệnh nhân đến khám hậu Covid-19 tại bệnh viện này bị tổn.
Thương xơ phổi, phần lớn họ thuộc nhóm bệnh nhân nặng bị tổn thương phổi, phải thở oxy dòng cao.
Thở máy trong giai đoạn cấp tính điều trị COVID-19, số ít bệnh nhân nhẹ gặp di chứng COVID-19 kéo dài.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Hồ Thanh Lịch, trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Nam Sài Gòn chia sẻ.
Tình trạng xơ phổi của các bệnh nhân hậu Covid-19 ở nhiều mức độ nặng nhẹ khác nhau. Một số người xuất.
Hiện kén khí, trong phổi có túi khí với nhiều kích thước vỡ ra gây tràn khí màng phổi. Tình trạng xơ.
Hóa làm giảm trao đổi khí cũng dẫn đến bệnh phổi hạn chế ở một số bệnh nhân hậu Covid-19.
Tại Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ bệnh nhân gặp vấn đề tổn thương phổi ở mức 20% trong số.
Khoảng gần 4.000 bệnh nhân khám hậu Covid-19. Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng khoa.
Thăm dò chức năng hô hấp, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm, nhiều bệnh nhân không có triệu chứng hậu.
Covid-19 vẫn đến bệnh viện khám, nên tỷ lệ bệnh nhân phổi bình thường khoảng 80%. Các triệu chứng.
Hậu Covid-19 thì khó thở là triệu chứng phổ biến, khoảng 50% bệnh nhân mắc triệu chứng này.
Di chứng COVID-19 tác động đến phổi ở nhiều mức độ như tổn thương xơ phổi mức độ nhẹ.
Nặng hơn là phổi xơ nhiều, viêm phổi tổ chức hóa. Khi ấy hình chụp X quang phần trắng nhiều hơn đen.
Bệnh nhân khó thở liên tục, chỉ số oxy trong máu SPO2 thấp, phải thở oxy tại nhà.
Một số bệnh nhân bị nhiễm vô mô phổi lủng lỗ như lao do lúc cấp tính mắc Covid-19 nặng quá.
Xơ xẹp phổi, bác sĩ Thanh Lịch cho biết, để điều trị di chứng hậu Covid-19.
Tùy theo mức độ và triệu chứng, các bác sĩ sẽ kiểm tra hô hấp, tâm thần kinh, da niệu.
Trong khám hô hấp, bệnh nhân được chụp X quang phổi, điện tim, đo chức năng hô hấp để biết mức độ trao đổi khí.
Từ đó bác sĩ đánh giá mức độ nặng nhẹ để điều trị thuốc, tập thở và vật lý trị liệu.
Bệnh nhân COVID-19 nhẹ có các triệu chứng như hồi hộp nhẹ, rối loạn giấc ngủ, rụng tóc.
Thì thời gian hồi phục là 1 đến 2 tháng. Còn bệnh nhân bị xơ hóa phổi có triệu chứng khó thở.
thì thời gian phải mất 3 đến 6 tháng, bệnh nhân xơ hóa phổi rất nặng.
Thì thời gian hồi phục sẽ lâu hơn, có thể tính bằng năm và cần kiên trì điều trị.
Theo bác sĩ Lịch, để giảm di chứng hậu Covid-19, bệnh nhân có triệu chứng khó thở.
Viêm phổi trong thời gian mắc Covid-19 nên tập thở sớm.
Khi tập, có các kỹ thuật viên vật lý trị liệu hỗ trợ, hướng dẫn thì càng tốt.
Giúp tăng trao đổi khí, hỗ trợ hô hấp và ngăn xơ hóa phổi.
Bệnh nhân cũng cần đảm bảo chế độ dinh dưỡng đầy đủ.
Giữ tinh thần thoải mái để nâng cao sức đề kháng, tránh diễn tiến nặng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đến nay hơn nửa triệu người dân mắc Covid-19, trên 300.000 người đã xuất viện.
Ngành y tế thành phố đề ra mục tiêu quan trọng trong thời gian tới là xác định mô hình.
Của bệnh nhân hậu Covid-19 trên địa bàn, ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý.
Chăm sóc sức khỏe hậu Covid, nâng cao năng lực chăm sóc của ngành y tế, đặc biệt là y tế cơ sở.
Hôm nay là ngày nhiều tin với người hâm mộ thể thao.
Việt Nam sau khi thông tin tiền đạo Tiến Linh nhiễm Covid-19.
Thì tính đến thời điểm hiện tại, đội bóng đá nữ nước nhà cũng đã có tổng cộng 9 cầu thủ và 2 bác sĩ dương tính.
Trước đó, vào ngày 27 tháng 12 năm 2021, đội tuyển nữ Việt Nam do huấn luyện viên Mai Đức Chung dẫn dắt.
Đã lên đường sang Tây Ban Nha tập huấn.
Tại đây, đội nữ Việt Nam tham dự một số trận giao hữu trước khi chuyển sang Ấn Độ.
Dự vòng chung kết Asian Cup.
Tuy nhiên, trong quá trình tập huấn và thi đấu giao hữu.
Một số thành viên đội tuyển nữ Việt Nam đã không may bị nhiễm Covid-19.
Ngày 11 tháng 1, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF cho biết có 4 cầu thủ và một bác sĩ đội tuyển trở thành F0.
Vào ngày 13 tháng 1, số thành viên đội tuyển nữ dương tính với Covid-19 đã lên tới 11 người.
Trong đó 9 cầu thủ và hai bác sĩ đội tuyển.
Trong danh sách đội tuyển nữ lên đường đến Tây Ban Nha có tổng cộng 26 cầu thủ.
Ngày mai 14 tháng 1, đội tuyển nữ Việt Nam sẽ di chuyển từ Tây Ban Nha sang Ấn Độ.
Dự vòng chung kết Asian Cup.
Chỉ có những thành viên có kết quả âm tính với Covid-19 mới có thể lên máy bay.
Các thành viên có kết quả dương tính sẽ tiếp tục ở lại Tây Ban Nha để điều trị và theo dõi sức khỏe.
VFF cho biết trong 2 ngày 17 và 19 tháng 1 sẽ có hai chuyến bay từ Tây Ban Nha đến Ấn Độ.
Nếu thành viên nào có kết quả âm tính sẽ được VFF bố trí di chuyển dần sang Ấn Độ để hội quân cùng đội tuyển.
Theo kết quả bốc thăm, đội tuyển nữ Việt Nam ở bảng C tại vòng chung kết Asian Cup 2022.
Cùng các đội.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Myanmar.
Vòng chung kết Asian Cup sẽ diễn ra từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2 năm 2022 tại Ấn Độ.
Theo lịch thi đấu, đội tuyển nữ Việt Nam sẽ gặp đội tuyển Hàn Quốc vào ngày 21 tháng 1.
Trước lo ngại về việc thiếu cầu thủ để tham dự giải đấu, ông Lê Hoài Anh, Tổng thư ký VFF cho biết.
Cũng không có cách nào để đưa cầu thủ từ Việt Nam sang Ấn Độ lúc này.
Lý do bởi chỉ có hai chuyến bay từ Việt Nam đến Ấn Độ vào ngày 15 và ngày 20 tháng 1.
Chuyến ngày 15 thì không kịp làm thủ tục cho cầu thủ, còn nếu bay vào ngày 20 thì cầu thủ đến cũng không kịp tham dự trận đấu với Hàn Quốc.
Trong muôn vàn khó khăn bủa vây, đội tuyển nữ Việt Nam VFF cho biết cầu mong các cầu thủ là F0 sớm hồi phục.
Để có thể di chuyển sang Ấn Độ tham dự Asian Cup 2022.
Thay mặt cho người hâm mộ Việt Nam, xin chúc các cầu thủ sớm hồi phục để trở lại sân cỏ.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng buồn khi chỉ trong vòng 24 giờ mới đây.
Thế giới đã ghi nhận gần 3,4 triệu ca Covid-19 một ngày, mốc cao chưa từng có.
Đánh dấu lần đầu con số này vượt mốc 3 triệu giữa lúc Omicron đang lây lan như cháy rừng.
Theo dữ liệu do Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố vào tối 12 tháng 1.
Dựa trên thông tin chính thức thu thập được từ chính phủ các nước.
Thế giới đã ghi nhận tổng cộng hơn 3,395 triệu ca COVID-19 trong 24 giờ qua và số ca tử vong tăng 7.
Con số gần 3,4 triệu ca bệnh trong 24 giờ là mốc cao kỷ lục kể từ khi dịch bệnh diễn ra trong hơn 2 năm qua.
Đây cũng là lần đầu tiên mà số ca Covid-19 trên thế giới vượt qua mốc 3 triệu ca một ngày.
Thông tin diễn ra trong bối cảnh siêu biến chủng Omicron đang lây lan tại nhiều khu vực trên thế giới.
WHO cho biết, chúng này đã lây lan khoảng 149 nước và vùng lãnh thổ.
Các nghiên cứu sơ bộ cho thấy chủng này có thể có độc lực yếu hơn các chủng trước.
Nhưng có khả năng lây nhiễm vượt trội.
Vì vậy nó vẫn ẩn chứa nguy cơ khiến cho hệ thống y tế các nước quá tải vì số lượng lớn bệnh nhân đổ về.
Ngoài ra, WHO cũng cảnh báo rằng dù Omicron không gây bệnh triệu chứng nặng như chủng Delta trước đó.
Nhưng nó vẫn đặc biệt nguy hiểm với nhóm người chưa tiêm chủng.
Tại nhiều nơi, Omicron đã nhanh chóng vượt mặt Delta và trở thành chủng chiếm ưu thế.
Ví dụ, Mỹ tuần này đã phá kỷ lục về số ca nhiễm trong ngày.
và số ca nhập viện trong bối cảnh Omicron vẫn đang lây lan mạnh mẽ.
Mỹ hiện là nước có nhiều ca Covid-19.
Và ca tử vong nhất trên thế giới, lần lượt là 61,3 triệu và hơn 833.000 người chết.
Phần cuối bản tin là một thông tin đáng vui mừng khi Trung Quốc mới nghiên cứu ra.
Loại vaccine COVID-19 tăng cường dạng hít của hãng CanSino tạo ra mức độ phản ứng miễn dịch.
Cao hơn cho những người được tiêm hai mũi Sinovac so với liều thứ ba của vaccine Sinovac.
Những người tham gia nghiên cứu dùng vaccine tăng cường CanSino cho thấy.
Phản ứng kháng thể trung hòa mạnh hơn nhiều, cao hơn 7 lần đến 11 lần.
So với mũi ba vaccine Sinovac.
Nghiên cứu được tiến hành trên 420 người và chưa được bình duyệt ngang hàng.
Nhóm nghiên cứu cho hay, kết quả chỉ ra một chiến lược vaccine tăng cường tiềm năng.
Cho những người đã tiêm vaccine COVID-19 bất hoạt.
Kết quả nghiên cứu được đăng trên nền tảng preprint của tạp chí y khoa danh tiếng The Lancet vào tuần trước.
Hãng CanSino có trụ sở tại Thiên Tân cho biết, phương pháp điều trị COVID-19 không dùng kim tiêm.
Không xâm lấn nhằm mục đích cung cấp sự bảo vệ nhanh chóng thường xuyên.
Dễ dàng trên quy mô lớn.
Chiến dịch tiêm chủng hàng loạt của Trung Quốc chủ yếu dựa vào vaccine bất hoạt.
Được phát triển trong nước từ Sinopharm và Sinovac.
Cả hai đều được Tổ chức Y tế Thế giới chấp thuận sử dụng trong trường hợp khẩn cấp.
Trung Quốc vẫn chưa chấp thuận việc tiêm vaccine khác loại.
Hoặc sử dụng một loại vaccine khác với phát độ ban đầu.
Nếu được chấp thuận, vaccine dạng hít của CanSino là sản phẩm có nhiều khả năng được sử dụng nhất.
Vì đây là vaccine COVID-19 không bất hoạt duy nhất được phê duyệt để sử dụng trong nước.
Điều kiện tiên quyết để trộn và kết hợp vaccine.
Nhóm nghiên cứu của Trung Quốc đã phát hiện ít trường hợp tác dụng phụ hơn.
Các nhóm dùng vaccine tăng cường dạng hít.
Chủ yếu là mệt mỏi, đau đầu và sốt, một số người bị khô miệng và đau họng.
Nghiên cứu cho thấy vaccine tăng cường dạng hít có khả năng tạo kháng thể trung hòa cao.
Đối với biến thể Delta, gấp 3 lần so với tiêu chuẩn quốc tế của WHO.
Trong khi vaccine tăng cường của Sinovac thấp hơn 20% so với tiêu chuẩn.
Khi so sánh với liều thứ ba của Sinovac.
Vaccine tăng cường của CanSino cho thấy khả năng trung hòa chéo cao hơn 18 đến 24 lần.
Đối với biến thể Delta 28 ngày sau khi dùng. Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù ngày càng có nhiều loại vaccine.
Có khả năng bảo vệ con người tốt hơn trước Covid-19, thế nhưng chúng ta vẫn không được phép chủ quan trước đại dịch. Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh Covid-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.